Tại Sư đoàn Bộ binh 5 đóng trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, Bộ Quốc phòng vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm công tác hậu cần.
Thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị khóa 10 về tiếp tục xây dựng tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, xây dựng các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành khu vực phòng thủ vững chắc là chủ trương chiến lược của Đảng và Nhà nước ta.
Trong đó, hậu cần khu vực phòng thủ giữ vai trò quan trọng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Các đại biểu cũng thảo luận đề xuất, kiến nghị với Đảng, Nhà nước và Chính phủ một số nội dung như ban hành đồng bộ các văn bản quy phạm pháp luật.
Cơ chế chính sách liên quan đến xây dựng, hoạt động khu vực phòng thủ phù hợp với tình hình hiện nay.
Chỉ đạo lồng ghép các quy hoạch, kế hoạch, dự án đầu tư, bảo đảm kết hợp với quốc phòng an ninh.
Quy hoạch bố trí dân cư tuyến biên giới biển đảo gắn với chương trình đề án khu kinh tế quốc phòng.